Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Phóng sự điều tra phát sóng hàng ngày trên INTV.
Xin được tiếp tục trở lại với câu chuyện giả nhãn mác Made in Việt Nam mà chúng tôi đã chuyển đến phần 1 trong chương trình ngày hôm qua.
Cách đây ít hôm thì trên báo Tuổi Trẻ, các đồng nghiệp của chúng tôi đã thực hiện loạt bài điều tra chỉ ra những dấu hiệu nghi vấn các sản phẩm của công ty Asanzo là hàng Trung Quốc, đội lốt hàng Việt.
Asanzo bị nghi ngờ đã dùng những chiêu thức tương tự như Khải Siu để đánh lừa người tiêu dùng trong một thời gian dài.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ, nhưng nó tiếp tục cho thấy tình trạng thương hiệu Việt bị lợi dụng nghiêm trọng.
Xử lý vấn đề này như thế nào? Rõ ràng là một câu hỏi cần được trả lời sớm.
Toàn bộ lô hàng là nồi cơm điện, ấm đun nước này được nhập khẩu chính ngạch từ Trung Quốc qua cửa khẩu Hữu Nghị.
Nhưng điều đáng nói là hàng hóa đã được in nhãn Made in Việt Nam ngay trên bao bì sản phẩm.
Tất cả các thông tin về sản phẩm, tên nhà sản xuất được thể hiện bằng tiếng Việt. Doanh nghiệp nhập khẩu cái linh kiện về lắp ráp nồi cơm điện. Thế nhưng.
Khi chúng tôi kiểm tra và đã phát hiện ra là doanh nghiệp đã in ấn trên bao bì sản phẩm.
Hàng hóa sản xuất tại Việt Nam và ở đây có thể nói là doanh nghiệp đã giả mạo xuất xứ Việt Nam.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng hiện tại bây giờ và đang hoạt động rất tinh vi.
Các cái tem nhãn mác và các cái sản phẩm đó được dập và được sản xuất theo dây chuyền rất hiện đại.
Bốc số hàng hóa đó trà trộn vào cái phần hàng mà có hóa đơn chứng từ.
Trên thực tế, với những trường hợp có dán sẵn nhãn hàng hóa Made in Việt Nam như vừa nói ở trên.
Còn dễ xử lý. Như trường hợp này lại khác.
Mọi thông tin của sản phẩm đều thể hiện bằng tiếng Việt.
Trong đó đáng chú ý là tên và địa chỉ một doanh nghiệp trong nước được in đậm trên bao bì sản phẩm.
Tạo cảm giác đây là hàng sản xuất trong nước, dù nó được nhập về từ Trung Quốc.
Nhưng rất khó để xử lý những sản phẩm như thế này ở khâu nhập khẩu.
Vì nhà sản xuất đã không ghi sẵn nhãn mác.
Gắn tem nhãn phụ Made in Vietnam lên sản phẩm nên không thể xử lý bằng các quy định về nhãn hàng hóa.
Đấy là các kẽ hở của pháp luật đối với hàng hóa nhập khẩu.
Thì sẽ gây khó khăn cho quản lý thị trường ở chỗ là không kiểm soát được chặt chẽ đối với mặt hàng này.
Bởi vì là doanh nghiệp đưa vào.
Trong đó thì nếu doanh nghiệp mà không gắn nhãn phụ.
Mà doanh nghiệp lại tung ra thị trường thì nhiều lúc lực lượng quản lý thị trường không kiểm soát được.
Lo lắng nảy sinh các nguy cơ.
Hàng nước ngoài đội lốt hàng Việt ở khâu lưu thông.
Lực lượng hải quan từng có nhiều kiến nghị điều chỉnh lại quy định.
Theo hướng yêu cầu dán tem nhãn phụ thể hiện xuất xứ hàng hóa ngay từ khâu nhập khẩu.
Chứ không đợi đến khâu lưu thông.
Lo lắng của cơ quan hải quan là có lý.
Khi mà thực tế, thị trường đang tồn tại nhiều sản phẩm nhập khẩu từ Trung Quốc.
Về đến kho hàng của doanh nghiệp mới bắt đầu dán nhãn Made in Việt Nam.
Thậm chí là dán nhãn hàng hóa châu Âu, hàng Thái Lan.
Để đem bán trên thị trường, đánh lừa người tiêu dùng, rất khó kiểm soát.
Bên cạnh đó, một thủ thuật khác của doanh nghiệp.
Đó là việc họ đặt sản xuất toàn bộ sản phẩm ở nước ngoài.
Dán tem nhãn phụ thể hiện xuất xứ nước ngoài.
Nhưng lại định vị là thương hiệu Việt, hàng Việt Nam chất lượng cao.
Phần nào đó gây nhầm lẫn cho người tiêu dùng.
Đơn cử như sản phẩm quạt điện và nhiều sản phẩm gia dụng của Sunhouse.
Được nhập nguyên chiếc từ Trung Quốc.
Có thể hiểu, mọi công đoạn đều.
Sản xuất ở nước ngoài.
Nhưng lại chỉ có hướng dẫn sử dụng, các thông tin về sản phẩm bằng tiếng Việt.
Thậm chí có nhiều giải thưởng hàng Việt Nam chất lượng cao.
Hay giải thưởng thương hiệu quốc gia đã được trao cho Sun House.
Nên đã định vị cho người tiêu dùng đây là hàng Việt Nam.
Câu hỏi như thế nào thì được coi là hàng Việt Nam?
Cho đến nay, thật sự vẫn chưa có câu trả lời thỏa đáng.